Bởi trẻ khuyết tật khi được học tập và tham gia vào môi trường giáo dục toàn diện sẽ là nền tảng quan trọng giúp cho trẻ phát triển và hòa nhập cộng đồng một cách tốt hơn.
Tuy nhiên là làm thế nào để mọi trẻ em được đối xử một cách bình đẳng và được tham gia học tập một cách tốt nhất nhằm phát huy tối đa khả năng bản thân và hòa nhập cộng đồng vẫn luôn là một câu hỏi lớn đối với các nhà quản lý và những người làm công tác xã hội.
Đây là một buổi tập huấn kỹ năng về việc thành lập, vận hành và gây quỹ cho các câu lạc bộ cha mẹ trẻ khuyết tật.
Tại địa phương. Tại buổi tập huấn này, 40 cha mẹ học sinh có con bị khuyết tật đang học tại trường tiểu học Thanh Trì và 10 cha mẹ học sinh khuyết tật thuộc câu lạc bộ cha mẹ học sinh khuyết tật quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội được tư vấn, hướng dẫn và tiếp cận các phương pháp, hoạt động nhằm hỗ trợ kỹ năng giúp trẻ em khuyết tật có thể hòa nhập với các bạn bình thường.
Cũng tại buổi tập huấn này, những phụ huynh có con em là học sinh khuyết tật đã hiểu được hơn về phương pháp giáo dục dành cho học sinh.
Điểm đặc biệt là các phương pháp giáo dục này không chỉ được thực hiện ở trường lớp mà còn cần sự phối hợp chặt chẽ từ gia đình học sinh khuyết tật để có thể đảm bảo việc tạo ra một môi trường giáo dục tốt nhất cho các thanh thiếu niên khuyết tật, giúp các em có thể tự tin hơn, dễ dàng hòa nhập với cộng đồng hơn.

cũng tại buổi tập huynh có con em là học sinh khuyết tật đã hiểu được hơn về phương pháp giáo dục tốt nhất cho các em